Một đợt mưa rông diện rộng mới sẽ xuất hiện tại các tỉnh thành miền Bắc với nhiều điểm mưa vừa mưa to, lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Do có mưa lại cộng với lượng khí mát ở phía Bắc thổi xuống nên thời tiết khu vực này ngày hôm nay khá mát mẻ, nhiệt độ duy trì không quá 32 độ.
Vâng, giải mưa rông ở phía Bắc mạnh lên thì cũng khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây hơn, có nơi có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong khi đó thì từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, thời tiết tạnh ráo, có nắng, nhiệt độ ở khu vực này ít thay đổi, dao động từ 32 đến 35 độ C.